Thủ tướng Phạm Minh Chính trực tiếp tới thị sát hiện trường vụ cháy trung cư mini đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Cùng đi có Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hiện trường, Thủ tướng Phạm Minh Chính biểu dương lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã có mặt ngay sau khi nhận được thông tin, khẩn trương triển khai công tác chữa cháy, khắc phục hậu quả.
Ông cũng cảm ơn người dân trong khu vực đã tích cực tham gia chữa cháy, khắc phục hậu quả, cứu chữa, hỗ trợ những người gặp nạn.
Với các nạn nhân trong vụ hỏa hoạn, người đứng đầu chính phủ yêu cầu các cơ quan hỗ trợ kịp thời về kinh tế cũng như tinh thần.
Thủ tướng yêu cầu nghiên cứu, hoàn thiện các quy định, quy chế phòng cháy chữa cháy với trung cư mini, khu vực đông dân cư nhưng đường giao thông chật hẹp.
Bên cạnh đó cũng cần tăng cường tuyên truyền, giáo dục người dân về công tác phòng cháy chữa cháy và kỹ năng ứng phó cháy nổ, kỹ năng thoát hiểm khi xảy ra sự cố.

thủ tướng yêu cầu nghiên cứu hoàn thiện các quy định quy chế phòng cháy chữa cháy với trung cư mini khu vực đông dân cư mini khu vực đông dân cư mini kỹ năng thoát hiểm khi xảy ra sự cố
Tập trung khắc phục hậu quả, khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ cháy. Nhấn mạnh việc làm rõ trách nhiệm của các tổ chức cá nhân có liên quan, Thủ tướng yêu cầu xử lý nghiêm vi phạm nếu có theo quy định của pháp luật.
Mặt khác, Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an và lãnh đạo các địa phương thường xuyên kiểm tra, rà soát các cơ sở có nguy cơ cháy cao trên địa bàn, nhất là các chung cư mini, cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người ở cao nhằm kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các vi phạm.
Tiếp đó, Thủ tướng đã tới Bệnh viện Bạch Mai kiểm tra công tác cứu chữa những người gặp nạn, động viên các y bác sĩ đang làm nhiệm vụ. Thủ tướng mong các y bác sĩ làm hết sức mình để cứu chữa các nạn nhân, quan tâm, động viên tinh thần các nạn nhân và người nhà.
Theo Công an thành phố Hà Nội, hơn 100 người bị mắc kẹt tại đám cháy đã được giải thoát xảy ra tại ngõ 29 Khương Hạ, phường Khương Đình, Hà Nội. Đến thời điểm hiện tại thì xác định ít nhất 30 người đã tử vong. Đây được coi là một trong những vụ cháy.
Thương như tâm nhất từ trước tới nay.
Sau khi nhận được thông tin, hàng trăm cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã có mặt ở hiện trường, kịp thời tổ chức các phương án chữa cháy và cứu nạn.
Người dân, nhân viên y tế và các lực lượng cứu hộ cũng đã liên tục chạy đua với tử thần để tìm kiếm, cứu nạn các nạn nhân trong vụ cháy chung cư mini.

Với sự kịp thời, tính mạng người dân là trên hết.
Những chiến sĩ phòng cháy chữa cháy đã cố gắng từng giây, từng phút với mục đích cứu người bị nạn.
Qua đó đã cứu được hàng chục người ra khỏi hiện trường.
Hơn 11 giờ đêm, tôi thấy xe cứu hỏa, một vài xe cứu hỏa chạy liên tục.
Lúc đấy khoảng đến 2-3 tiếng sau vẫn xe cứu hỏa.

Theo mọi người phản ánh thì khoảng 3 đến 5 phút xe cứu hỏa đã đến đây.
Hôm qua tôi cũng xem được mấy clip của các bạn qua trên mạng.
Nói chung là từ tầng 1 đến tầng 7, tầng 8 là nó cháy không có gì một cái lò.
Các chiến sĩ nào như là mặt đen lụi hết.
Lực lượng chức năng là đến rất kịp thời và hô hào các anh em.
Nhiệm vụ của bạn nào vào bạn đấy rất là nhanh.
Hết đội này đến đội kia liên tục luôn.
Hôm qua hiện phải đến 6 7 đội phòng cháy chữa cháy của các quận.
Chứ không phải riêng quận Thanh Xuân, cả thành phố cũng về.
Đồng chí là vào như thế nhanh chóng luôn, khẩn trương, không có lề mề, đi rất nhanh.
Quá tốt tuyệt vời luôn.
Đấy, dân là nhờ lực lượng đấy là chính mà.
Căng mình gần 6 giờ đồng hồ, khống chế được đám cháy.
Nhiều cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy gần như đã kiệt sức.
Nhưng với các anh, việc nhiều nạn nhân được giải cứu, đưa ra ngoài.
Như tiếp thêm sức mạnh để.
Tục nhiệm vụ của mình.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng này.
Vào đầu giờ sáng ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng, Thứ trưởng Bộ Công an Thiếu tướng Nguyễn Văn Long.
Đã trực tiếp đến hiện trường kiểm tra và đồng chủ trì cuộc họp khẩn đánh giá bước đầu.
Đề ra các biện pháp xử lý hậu quả của vụ cháy.
Xác định đây là vụ việc đặc biệt nghiêm trọng.
Cần sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị trong việc hỗ trợ những nạn nhân.
Và những trường hợp bị ảnh hưởng do đám cháy.
Lực lượng y tế đã tập trung cứu chữa tối đa người bị nạn.
Kinh phí chữa trị do thành phố Hà Nội đảm bảo.
Chia sẻ với các nạn nhân trong vụ cháy.
Thành phố Hà Nội cũng sẽ phối hợp hỗ trợ ở mức cao nhất đối với các nạn nhân.
Hỗ trợ tạm cư cho các trường hợp thoát nạn.
Bước đầu hỗ trợ 37 triệu đồng một người thiệt mạng.
Và 12 triệu 400 nghìn đồng một người bị thương.
Riêng đối với trẻ em, Quỹ bảo trợ trẻ em thành phố.
Trợ thêm 5 triệu đồng một trẻ bị thiệt mạng.
Và 10 triệu đồng một trẻ bị thương phải điều trị tại bệnh viện.
Đối với sinh viên, công nhân, người lao động thuê hoặc ở ghép tại căn hộ.
Hỗ trợ mỗi cá nhân 1,5 triệu đồng một người một tháng trong 6 tháng.
Hỗ trợ toàn bộ chi phí tại bệnh viện đối với người bị thương trong vụ hỏa hoạn.
Phải điều trị tại bệnh viện.
Hỗ trợ tiền mua sách vở, đồ dùng học tập đối với trẻ em của các gia đình.
Trong vụ hỏa hoạn, mức 5 triệu đồng một trẻ.
Chính quyền địa phương sớm có biện pháp hỗ trợ ổn định chỗ ở.
và các điều kiện sinh hoạt thiết yếu cho người dân.
Công an thành phố Hà Nội và các cơ quan chức năng điều tra làm rõ vụ việc.
Xử lý nghiêm các vi phạm theo quy định pháp luật, đẩy mạnh ra soát.
Khắc phục ngay những tồn tại có nguy cơ cháy nổ trên địa bàn thành phố.
Cùng với đó, đẩy mạnh tuyên truyền, tập huấn kỹ năng tới từng người dân.
Về công tác phòng cháy chữa cháy, xử lý tình huống khi có đám cháy xảy ra.
Sau khi được lực lượng chức năng đưa ra khỏi hiện trường vụ cháy.
Các nạn nhân đã kịp thời được đưa đến cấp cứu tại các bệnh viện trên địa bàn.
Theo thông tin ghi nhận, đa số các bệnh nhân nhập viện trong tình trạng bị ngạt khói.
Một số nạn nhân bị chấn thương do nhảy từ tầng cao xuống đất.
Theo thông tin từ Bệnh viện Bạch Mai, bệnh viện tiếp nhận tổng số 26 nạn nhân.
Trong vụ cháy được chuyển tới.
Trong đó có hai nạn nhân đã tử vong.
Trên đường vận chuyển. Hiện bệnh viện đang cấp cứu điều trị cho 24 nạn nhân.
Các bệnh nhân được điều trị tại các đơn vị cấp cứu A9 chống độc.
Nhi khoa, hồi sức tích cực.
Tôi nhận định ở đây có thể còn xuất hiện các cái tổn thương kèm theo và sau này.
Ví dụ như là những cái chấn thương kín và sau này bệnh nhân mới bộc lộ.
Do vậy thì bệnh viện đang rà soát từng bệnh nhân với các bác sĩ chuyên khoa sâu.
Rà soát từng bệnh nhân, khám, chiếu chụp một cách chi tiết để chẩn đoán.
Để tránh bỏ sót.
Các cái tổn thương trên từng bệnh nhân một.
Và như vậy thì sẽ đảm bảo làm sao mà người bệnh được cấp cứu điều trị một cách tốt nhất.
Còn tại Trung tâm Nhi khoa Bệnh viện Bạch Mai tiếp nhận 7 bệnh nhân.
Trong đó bệnh nhân nhỏ nhất là 8 tháng tuổi, lớn nhất là 10 tuổi.
Trong số 7 cháu thì có một cháu 2 tuổi ngoài bị ngạt khí còn có tổn thương phần mềm tại chân.
Trung tâm đang phối hợp với bác sĩ chuyên khoa tâm thần hỗ trợ nhằm ổn định tâm lý cho các cháu.
Còn tại Bệnh viện Đại học Y đã có 4 bệnh nhân được ra viện.
Một bệnh nhân tổn thương đa chấn thương đang được cấp cứu và phẫu thuật.
Một bệnh nhân nhẹ đang hồi phục và tiếp tục theo dõi.
Sau khi hội chẩn các đa chuyên khoa thì chúng tôi đã ngay lập tức bố trí cái kíp phẫu thuật để xử trí kịp thời.
Mổ phẫu thuật cấp cứu cái chấn thương cột sống cho người bệnh.
Hiện nay thì cái kíp mà phẫu thuật cột sống chúng tôi cũng đã xử lý xong cho bệnh nhân.
Và đang làm cái kíp phẫu thuật xử lý.
Các vết thương ở tay cũng như là kết hợp xương cho người bệnh.
Về tiên lượng thì với bệnh nhân đó thì về cơ bản khi bệnh nhân vào viện với chúng tôi thì là vẫn còn tỉnh táo.
Nên là chúng tôi cũng khai thác được cái thông tin người bệnh.
Cơ bản thì tất cả các tổn thương cũng đã được xử lý một cách tương đối là ổn định.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh đã chỉ đạo các bệnh viện tiếp nhận nạn nhân trong vụ cháy.
Phải trực chuyên môn theo dõi sát người bị nạn đã tiếp nhận cấp cứu.
Tập trung mọi nguồn lực huy động các thầy thuốc giỏi, bảo đảm đủ thuốc, phương tiện, trang thiết bị cấp cứu.
Xử trí, cứu chữa người bị nạn, cung cấp dinh dưỡng đầy đủ nhằm đảm bảo việc cứu chữa được kịp thời và có hiệu quả cao nhất.
Ngay trong chiều ngày hôm nay tại Hà Nội lại tiếp tục xảy ra một vụ cháy.
Công an thành phố Hà Nội đã phải huy động 3 xe chữa cháy với hàng chục cán bộ chiến sĩ để tham gia dập lửa vụ cháy nhà.
Ở số 45 phố Lý Nam Đế, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội. Rất may là không có thiệt hại về người.
Vào khoảng 14 h 15 chiều ngày hôm nay, ngôi nhà số 45 phố Lý Nam Đế, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội bất ngờ bốc cháy.
Nhận được tin báo của người dân, cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội đã huy động 3 xe chữa cháy.
Với hàng chục cán bộ tới hiện trường tham gia chữa cháy.
Thông tin ban đầu, vụ cháy nhà nhiều khả năng là do chập điện.
Thưa quý vị, những ngày qua ở một số địa phương khu vực Bắc Bộ đã xảy ra mưa lớn.
Với tổng lượng mưa từ 100 đến 200 mm.
Vào đêm qua 12 tháng 9 đã xảy ra lũ ống lũ quét tại Lào Cai.
Theo thống kê, đến thời điểm hiện tại đã có 10 người chết và mất tích.
Trước tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp, gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký công điện số 797 về việc tập trung khắc phục hậu quả lũ quét tại Lào Cai.
Và chủ động ứng phó với mưa lũ ở miền núi, Trung du Bắc Bộ.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi, chia buồn sâu sắc nhất đến thân nhân các gia đình có người bị nạn.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu: 1.
Tỉnh Lào Cai tập trung huy động lực lượng, tập trung tìm kiếm những người còn đang mất tích.
Cứu chữa người bị thương, tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ kịp thời các gia đình bị thiệt hại.
Nhất là những gia đình có người bị nạn, hộ bị mất nhà cửa, hộ nghèo, khó khăn.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, chủ động chỉ đạo, triển khai công tác ứng phó kịp thời.
Hiệu quả nhằm bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân, trong đó tiếp tục tổ chức giả soát.
Di rời, sơ tán ngay người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm, nhất là có nguy cơ xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất, ngập sâu. Bố trí lực lượng kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện qua các ngầm tràn.
Khu vực ngập sâu, nước chảy xiết, khu vực sạt lở hoặc có nguy cơ xảy ra sạt lở.
Không cho người và phương tiện qua lại nếu không bảo đảm an toàn.
Huy động lực lượng hỗ trợ người dân khắc phục nhanh hậu quả thiên tai, khôi phục sản xuất.
Ổn định đời sống sau thiên tai.
Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức dự báo, cảnh báo mưa lũ, sạt lở đất, lũ quét, cung cấp đầy đủ.
Kịp thời thông tin dự báo, cảnh báo cho các cơ quan chức năng theo đúng quy định để phục vụ công tác chỉ đạo.
Ứng phó kịp thời, hiệu quả.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo hướng dẫn công tác tổ chức giao thông và bảo đảm an toàn giao thông tại các khu vực bị ảnh hưởng bởi mưa lũ.
Kịp thời khắc phục sự cố, bảo đảm giao thông thông suốt, nhất là trên các trục giao thông chính.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương theo chức năng quản lý nhà nước được giao, phối hợp địa phương.
Chỉ đạo công tác bảo đảm an toàn hồ đập, không để xảy ra lũ nhân tạo, lũ quét do ảnh hưởng của hồ đập.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn và các bộ Quốc phòng, Công an.
Chủ động chỉ đạo, hỗ trợ các địa phương triển khai công tác ứng phó, tìm kiếm, cứu nạn, bảo đảm kịp thời, hiệu quả khi có yêu cầu.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai theo dõi chặt chẽ tình hình thiên tai, chủ động chỉ đạo, kiểm tra, đôn đốc các địa phương.
Triển khai công tác phòng chống, khắc phục hậu quả, hạn chế thiệt hại do thiên tai.
Trong hai ngày 11 và 12 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Trần Đình Anh Quốc.
Chú xã Đại Quang, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam và 11 đồng phạm với tổng khung hình phạt 96 năm tù giam về tội giết người.
Theo cáo trạng vào tối ngày 5 tháng 2 năm 2022 tại xã Đại Cường, huyện Đại Lộc, Trần Đình Anh Quốc và Nguyễn Thành Long xảy ra mâu thuẫn.
Quốc đã cùng 11 đối tượng khác cùng chú huyện Đại Lộc cầm theo dao tự chế và chai thủy tinh.
Đến khoảng 23 h 40 phút cùng ngày, Quốc cùng các đối tượng dùng hung khí tấn công anh Long cùng nhóm người bạn.
Trong đó Nguyễn Văn Vương bị các đối tượng chém vào vai gây thương tích. Vương đã nhảy xuống mương thoát nước bằng bê tông và dẫn đến tử vong.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Đình Anh Quốc 14 năm tù giam, các đối tượng còn lại từ 3 đến 14 năm tù giam về tội giết người.
Tổng hợp hình phạt 96 năm tù giam.
Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự tuyên phạt bị cáo Lê Thanh Hùng, sinh năm 1994, 18 tháng tù.
Và Lê Phước Hải, sinh năm 1990, 12 tháng tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, cả hai cùng trú tại xã Mỹ Lâm, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Theo cáo trạng, vào tháng 11 năm 2022, Hùng nhận cất giữ hộ một khẩu súng cùng với 9 viên đạn cho một người bạn ở tp hcm.
Vào sáng ngày 4 tháng 12 năm 2022, Hùng mang khẩu súng và đạn đến nhà nhờ Hải cất hộ.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, Hùng điện thoại rủ Hải đi kiếm chỗ để sử dụng ma túy và yêu cầu Hải mang theo súng vừa gửi cho Hải lúc sáng.
Sau đó Hải lấy khẩu súng và 9 viên đạn bỏ vào túi áo khoác rồi cùng Hùng đi xe máy đến một sảnh khách sạn để sử dụng ma túy.
Thì bị lực lượng công an kiểm tra, phát hiện bắt quả tang Hùng đang cất giấu ma túy trong người.
Còn Hải cất giấu một khẩu súng và 9 viên đạn trong áo.
Hùng bị công an thành phố Rạch Giá bắt giam về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Kết quả trưng cầu giám định khẩu súng là vũ khí quân dụng.
Sau đó Hùng và Hải tiếp tục bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Kiên Giang khởi tố về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, trước đó Hùng đã bị tòa án thành phố Rạch Giá xét xử và tuyên phạt 6 năm tù.
Thông tin liên quan đến vụ hỏa hoạn xảy ra tại phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Ngày hôm nay 13 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng.
Đối với Nghiêm Quang Minh, sinh năm 1979, hiện trú tại Yên Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội, là chủ của chung cư xảy ra vụ cháy, về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Các quyết định và lệnh bắt bị can đã được Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố phê chuẩn.
Theo Công an thành phố Hà Nội, tính đến thời điểm 18 giờ 40 phút hôm nay, cơ quan chức năng đã xác định được 56 người tử vong và 37 người bị thương, trong đó đã xác định được danh tính của 39 trên 56 người tử vong.
Hiện giám đốc công an thành phố đang chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội tiếp tục khẩn trương điều tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và tích cực phối hợp với các sở ngành thành phố Hà Nội và UBND quận Thanh Xuân.
Tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ cho gia đình các nạn nhân.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội vừa ra công điện về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy đối với loại hình nhà ở nhiều căn hộ, thường gọi là chung cư mini.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội giao Công an thành phố chỉ đạo các đơn vị chức năng khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ cháy tại phố Khương Hạ, phường Khương Đình.
Làm rõ trách nhiệm của các tổ chức cá nhân có liên quan, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật nếu có.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến kiến thức pháp luật về phòng cháy chữa cháy, kỹ năng thoát nạn đối với người dân đang sinh sống.
Làm việc tại các khu nhà ở nhiều căn hộ trên địa bàn thành phố.
Tổ chức tổng kiểm tra, rà soát 100% các cơ sở nhà ở nhiều căn hộ, nhà cho thuê trọ trên địa bàn quản lý, đặc biệt là trung cư mini.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các vi phạm về trật tự xây dựng, phòng cháy chữa cháy theo quy định của pháp luật.
Trước thiệt hại lớn về người và tài sản do mưa lũ.
Gây ra tại xã Liên Minh, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Chiều nay, đoàn công tác do Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm hỏi, động viên gia đình các nạn nhân, đồng thời kiểm tra, chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả.
Phó Thủ tướng Chính phủ đã đi kiểm tra thực địa và thăm hỏi động viên các gia đình có người bị nạn.
Phó Thủ tướng chia sẻ những mất mát về người và tài sản đối với người dân do thiên tai gây ra.
Đồng thời mong bà con sớm vượt qua đau thương để ổn định cuộc sống.
Phó Thủ tướng đề nghị tỉnh Lào Cai cần tập trung người và phương tiện.
Tiếp tục tổ chức tìm kiếm người mất tích, chăm lo đến các gia đình có người bị nạn.
Đồng thời cảnh giác trước những diễn biến bất thường của thời tiết, hạn chế tối đa thiệt hại do thiên tai gây ra.
Tòa nhân dân tỉnh Phú Yên vừa mở phiên tòa xét xử bị cáo Lữ Văn Toàn, chú huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa, 20 năm tù.
Và Võ Tấn Bạc, chú thành phố Cần Thơ, 17 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng.
21 h ngày 28 tháng 12 năm 2022, Toàn và Bạc cùng với một người bạn đến một quán karaoke. Đến khoảng 23 h 30 phút cùng ngày.
Trong lúc tính tiền, nhóm của Toàn xảy ra mâu thuẫn với anh Nguyễn Trí Cường là nhân viên của Toán.
Bực tức vì cho rằng anh Cường có hành động xua đuổi, dùng lời lẽ thô tục mắng chửi mình nên sau khi ra về.
Nhóm của Toàn quay lại quán để làm rõ lý do.
Lúc này Bạc dùng mũ bảo hiểm đánh nhiều cái vào đầu Cường, Toàn dùng dao Thái Lan đâm vào bụng Cường.
Khiến anh Cường tử vong.